Công an tỉnh Lào Cai cho biết đơn vị vừa bắt giữ 4 đối tượng có hành vi mua bán trái phép 4 bánh heroin tại quốc lộ 70 thuộc thành phố Lào Cai.
Thực hiện đợt cao điểm về bảo đảm an ninh trật tự dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 và kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Qua công tác nghiệp vụ điều tra mở rộng vụ án Vũ Thị Tươi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Công an tỉnh Lào Cai đã bắt giữ thêm 3 đối tượng gồm Giàng A Dơ, Giàng A Tánh cùng chú tại huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên và Giàng Thị Xóa chú tại huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận đang trên đường mang ma túy đi bán thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Tăng vật thu giữ gồm 4 bánh heroin, một xe máy, 3 điện thoại di động và một số tài liệu có liên quan.
Vụ việc đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm.